Ngày 13 tháng 2, thông tin từ Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, tính đến thời điểm hiện tại thì mặn đã giảm.
Tuy nhiên, trước tình hình dòng chảy trên các sông đang có suy giảm thì có khả năng là cao mặn sẽ xâm nhập trở lại.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, ngay từ đầu vụ đông xuân 2019-2020, mặn đã xuất hiện trên sông Vĩnh Điện.
Từ ngày 21 tháng 1, mặn đã xâm nhập vào sông Thu Bồn tại cầu Câu Lâu cũ với độ mặn đã đạt 2,5 phần nghìn.
Đến ngày 23 tháng 1, mặn xâm nhập sâu vào hạ du sông Thu Bồn ở mức đỉnh khá cao, trong đó tại cầu Câu Lâu là 5 phần nghìn.
Thời gian qua, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã thực hiện đắp bờ giữ nước để làm đất, tiết kiệm việc cấp nước ngay từ đầu vụ.
Các diện tích có khả năng thiếu nước vùng cuối kênh khó khăn về nước tưới đã chuyển mạnh sang sản xuất cây trồng cạn.
Đồng thời tu sửa kênh mương để tránh thất thoát nước.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Nam vẫn tiếp tục theo dõi tình hình hạn hán, xâm nhập mặn và điều tiết nguồn nước hồ chứa thủy điện ở thượng nguồn nhằm bảo đảm sản xuất trong vụ đông xuân và hè thu.